Tết Nguyên đán của người Việt Nam giàu giá trị truyền thống không phải chỉ bởi những phong tục vẫn còn được gìn giữ.
Mà đây còn là dịp đặc biệt để sum họp gia đình.
Họ dành thời gian bên nhau, cùng nhau nhìn lại một năm đã qua, hướng tới một mùa xuân mới ngập tràn niềm vui.
Mời quý vị cùng chúng tôi cảm nhận không khí đoàn tụ ấm áp vui vẻ của một gia đình tại Hà Nội trong ngày đầu tiên của năm Mậu Tuất.
Sinh sống cùng gia đình nhỏ tại Nhật Bản đã 3 năm nay, chị Đỗ Thị Mai Phương tâm sự.
Càng đi xa mới càng thấy giá trị được sum vầy cùng gia đình.
Tết Nguyên đán có một ý nghĩa rất to lớn với người Việt.
Vì thế nên mỗi năm chị cùng chồng đều cố gắng thu xếp để có thể về nước đoàn viên cùng gia đình.
Trước khi mà sống xa nhà thì Tết với em càng ngày càng có vẻ như nhạt màu đi.
Đi làm đến tận 30 Tết xong rồi mùng 1, mùng 2 lại bắt đầu đi.
Thế nhưng mà quả thật là phải đến khi mình xa nhà mình mới thấy được cái sự.
Thấy được cái ý nghĩa, cái ấm áp của những bữa cơm ngày Tết.
Chính vì thế mà nhà em luôn cố gắng là duy trì là Tết âm lịch.
Về đón Tết cùng với cả nhà, đưa bé con về đón Tết với ông bà.
Để bé con có thể hiểu, cảm nhận và ngấm dần những cái văn hóa.
Những cái nét đẹp của ngày Tết truyền thống của Việt Nam.
Đây là năm thứ ba tôi đón Tết truyền thống ở Việt Nam.
Cách đây lâu lắm rồi, ở Nhật cũng đón Tết như ở Việt Nam.
Con cái ở xa cũng về đón Tết cùng bố mẹ.
Nhưng bây giờ ở Nhật không còn phong tục đấy nữa.
Cho nên khi mà đón Tết ở Việt Nam, tôi cảm thấy rất vui, rất ấm cúng.
Giữa bộn bề cuộc sống hiện đại, không ít phong tục tập quán đón Tết cổ truyền đã được giản tiện.
Thế nhưng gia đình của chị Phương vẫn luôn cố gắng duy trì thói quen sum họp.
Cùng nhau quây quần ăn bữa cơm đầu năm.
Mâm cơm ngày Tết không quá cầu kỳ nhưng vẫn đủ đầy những món ăn truyền thống.
Để mọi người trong gia đình không chỉ cảm thấy không khí ngày xuân.
Mà còn cảm nhận hết hương vị của ngày Tết.
Chính trong những cái sum họp của ngày Tết là cái lần mà mọi người được gần gũi nhau.
Được thổ lộ với nhau những cái suy nghĩ, những cái việc làm.
Chẳng những cái đã qua mà cả những cái công việc tiếp theo nữa.
Thì tôi cho đây cũng là một cái dịp mà rất là thuận lợi cho cái việc mà sum họp gia đình.
Những câu chúc gói ghém yêu thương và hy vọng dành cho một năm mới.
Bao lì xì mừng tuổi cho các cháu nhỏ.
Đến, cuộc sống hiện đại của ngày thường đều nhường lại cho một nốt trầm.
Của những giá trị truyền thống, những bản sắc của dân tộc.
Cái xu hướng của thế hệ trẻ bây giờ là thường là đơn giản.
Muốn đơn giản hơn cái Tết.
Và cũng ở với bố mẹ thì thường là cứ dựa vào bố mẹ để cho bố mẹ chăm lo cho cái Tết.
Thế thì quan điểm của tôi là phải giáo cho các cháu nhận thức được sâu sắc cái ý nghĩa của cái ngày Tết.
Vì ngày Tết là ngày Tết đoàn viên, sum họp cho tất cả gia đình.
Tất cả gia đình, vợ chồng, con cái, các thế hệ mà sum họp với nhau.
Để ôn lại cái truyền thống hàng năm của cả gia đình.
Cũng như ôn lại một cái Tết để duy trì mãi về sau này.
Hôm nay là cái ngày mùng 1 Tết thì gia đình tôi cái điều mà mong mỏi phấn khởi nhất.
Đó là gia đình được sum họp.
Theo dòng chảy thời gian, dù có thể có những thay đổi ít nhiều.
Nhưng phong tục đón Tết cổ truyền vẫn được duy trì, gìn giữ.
Trong mỗi nếp nhà.
trong mỗi nếp nhà văn hóa
Và hơn hết, mỗi người đều tự nhắc nhở cho riêng mình.
Tết là ngày đoàn viên, cùng gia đình chào đón một năm mới bình an, hạnh phúc.